Những năm qua, xây dựng, cải thiện nhà ở cho người có công, đảng viên, các cấp ủy luôn được sự quan tâm của chính quyền địa phương.
Tại Quảng Ngãi, để tiếp tục đưa chương trình cải thiện nhà ở cho người có công, đảng viên nghèo.
Huyện Bình Sơn đã phát động phong trào xây dựng ngôi nhà cấp ủy.
Phong trào có sức lan tỏa cao ngay trong dịp kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ này.
Gần 60 ngôi nhà cấp ủy đã được đưa vào sử dụng, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Những ngày qua, gia đình bà Lê Thị Minh Tâm luôn rộn ràng niềm vui khi có nhiều đoàn đến thăm chúc mừng.
Ngôi nhà cấp 4 của gia đình bà cách đây hơn 30 năm được thay thế bằng ngôi nhà khang trang 80 m hai kiên cố.
Cả thời tuổi trẻ tham gia cách mạng, sau chiến tranh bà trở về quê hương với nhiều thương tật.
Sau nhiều năm sống trong ngôi nhà cũ, hôm nay bà Tâm không khỏi bùi ngùi xúc động.
Khi đúng dịp ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7 được vào ở ngôi nhà.
Mới xây dựng từ sự chung tay giúp sức của các cấp ủy và tấm lòng hảo tâm dành cho những người thương binh như bà. Cao ráo, sạch sẽ nữa. Thì mẹ con cô cũng mừng phấn khởi lắm, cũng cảm ơn huyện để giúp đỡ cho cô, tạo cái điều kiện để cho cô làm được một.
Là vùng đất truyền thống cách mạng, sau chiến tranh huyện Bình Sơn có nhiều đảng viên.
Người tham gia kháng chiến khó khăn.
Khi nhà ở tạm bợ xuống cấp, cùng với nhiều chương trình cải thiện, nâng cấp nhà ở người có công.
Các cấp ủy huyện Bình Sơn đã phát động phong trào xây dựng ngôi nhà cấp ủy.
Các cán bộ đảng viên cùng doanh nghiệp đóng góp gần 3 tỷ đồng xây dựng 57 ngôi nhà cấp ủy.
Những ngôi nhà xây dựng kiên cố thay thế cho nhà tạm bợ hư hỏng.
Dịp 70 năm kỷ niệm Ngày Thương binh Liệt sĩ năm nay.
Nhiều gia đình đảng viên, người có công ở Bình Sơn đón nhận ngôi nhà cấp ủy. Một cuộn dây
Trong tình yêu thương ấm áp của đồng chí, các tổ chức xã hội.
Không còn lo nữa, yên tâm ở trong cái nhà kiên cố. Huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi còn gần 3.000 hộ gia đình chính sách, đảng viên các cấp ủy.
Người có công cần được hỗ trợ xây dựng nhà ở.
Chương trình xây dựng ngôi nhà cấp ủy đang lan tỏa rộng khắp các cấp ủy Đảng.
Chính quyền địa phương, qua đó góp phần chia sẻ từng trường hợp hoàn cảnh khó khăn về nhà ở.
Không chỉ dừng lại ở đó, chương trình xây dựng ngôi nhà cấp ủy sẽ tiếp tục thực hiện.
Giảm gánh nặng cho ngân sách địa phương về cải thiện nhà ở cho người có công.
Cái việc mà tạo cái điều kiện cái nhà ở cho người có công.
Cán bộ đảng viên có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Để cho mà địa phương giảm bớt đi những cái ngôi nhà mà nó có một cái hiện tượng tạm bợ.
Trong cái việc mà đối với những cái gia đình chính sách.
Cũng như là có đảng viên có hoàn cảnh khó khăn.
Đa số cán bộ, đảng viên và nhân dân đều ủng hộ.
Và đặc biệt là đối với đảng viên.
Lâu nay là chúng ta hô hào phong trào đảng viên đi trước, làng nước theo sau.
Nhưng bây giờ chính họ là người nhận lại cái sự quan tâm của cấp ủy đối với họ.
Thì cái đó là cái lớn nhất này để thấy rằng là cái tình cảm đồng chí.
Và bây giờ họ nhận lại cái tình cảm này là một cái tình cảm thiêng liêng.
Mà Đảng trao cho họ.
Cũng như nhiều địa phương khác, tỉnh Quảng Ngãi là vùng đất giàu truyền thống cách mạng.
Biết bao người con quê hương đã anh dũng hy sinh trong các cuộc chiến tranh bảo vệ độc lập.
Tự do cho Tổ quốc.
Vì thế cách làm của các cấp ủy chính quyền huyện Bình Sơn.
Những ngôi nhà cấp ủy thực sự là nơi sưởi ấm.
Sự sẻ chia yêu thương với những người đã hy sinh tuổi trẻ cho sự nghiệp giải phóng dân tộc.
Xây dựng đất nước.
Đây cũng là cách giữ gìn đạo lý uống nước nhớ nguồn.
Nét đẹp truyền thống của dân tộc qua nghìn đời sau.